Xin chào quý vị và các bạn.
Do ảnh hưởng của rãnh áp thấp có trục 23 hai mươi năm độ Vĩ Bắc bị nén và đẩy dần xuống khu vực Bắc Bộ.
Kết hợp với hội tụ gió trên mực 1.500 m nên trong chiều tối đêm nay và ngày mai.
Ở khu vực vùng núi và Trung du Bắc Bộ sẽ có mưa vừa, mưa to, có nơi mưa rất to.
Với lượng mưa phổ biến từ 50 đến 100 mm, có nơi trên 120 mm một đợt.
Ở khu vực đồng bằng Bắc Bộ có mưa rào và rông, cục bộ có mưa to.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Nguy cơ rất cao xảy ra lũ quét, sạt lở đất tại các tỉnh vùng núi Bắc Bộ.
Như Lai Châu, Sơn La, Điện Biên, Lào Cai, Hà Giang hay là Tuyên Quang.
Và ngập úng tại khu vực trũng thấp.
Dù có mưa nhưng nhiệt độ trưa chiều vẫn khá cao, phổ biến là 29 ba mươi hai độ.
Với các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào đến Thừa Thiên Huế.
Trong chiều tối đêm nay và ngày mai có thể xảy ra mưa rông rải rác.
Sau đó vào ban ngày mưa sẽ giảm, trời chuyển nắng.
Nhiệt độ cao nhất là 32 ba mươi năm độ.
Từ Đà Nẵng đến Bình Thuận trời có nắng vào ban ngày.
Nhiệt độ cao nhất là 31 ba mươi bốn độ.
Riêng Quảng Nam, Quảng Ngãi có thể vượt ngưỡng là 35 độ.
Chiều tối có mưa rông nhưng kết thúc nhanh.
Lui xuống các tỉnh thuộc Tây Nguyên và Nam Bộ.
Trong chiều tối đêm nay, hai khu vực này tiếp tục xảy ra mưa rông rải rác.
Cục bộ có thể xảy ra mưa vừa và mưa to.
Lượng mưa từ 20 đến 40 mm, có nơi trên 60 mm.
Trong cơn rông cần đề phòng gió giật mạnh.
Sau đó sang ngày mai, mưa tại hai khu vực này sẽ giảm hơn về diện và lượng.
Trời có nắng gián đoạn với nhiệt độ ban trưa có thể tăng lên ngưỡng.
mươi độ tại Tây Nguyên và 30 ba mươi ba độ tại Nam Bộ.
Trên khu vực Bắc, giữa và Nam Biển Đông.
Bao gồm cả hai vùng biển quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa.
Có gió Tây Nam cấp 4, cấp 5.
Trong chiều tối đêm nay có mưa rông rải rác.
Sau đó tạm giảm tại khu vực giữa và Nam Biển Đông.
Trong ngày mai. Nhiệt độ hai quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa.
Đều ở mức 25 ba mươi độ.
Khu vực Hà Nội có mưa rào và rải rác có rông.
Cục bộ có mưa to.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.